các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thậm chí, một bài đăng vào tháng 7 năm 2021 về nội dung cảnh báo trẻ em xem điện thoại sẽ gây ra những ảnh hưởng đến mắt và sức khỏe của Huyên, khiến cư dân mạng liên tục thả cảm xúc phẫn nộ.
Bên cạnh hình ảnh đạo đức giả trên mạng xã hội, cuộc sống thường ngày của Huyên trong quá khứ trước khi bị bắt cũng được nhiều người quan tâm.
Bạn hồi nhỏ của Huyên là anh NL, nhân vật đã được đổi tên, xã Thạch Hòa, Thạch Thất, thì được biết anh với nghi phạm thường đi đá bóng với nhau.
Theo anh L, điểm nổi bật của Huyên là cơ thể rắn chắc, vạm vỡ, dù chiều cao khiêm tốn và không tập thể hình bao giờ.
Huyên chỉ cần ai trêu là có thể ra tay đánh lại, nên anh L và bạn bè hay cố tình trêu Huyên để chọi nhau.
Dù sẵn sàng đánh bạn nếu bị trêu, nhưng anh L vẫn nhận xét đối tượng này chưa có biểu hiện ác tính bao giờ.
Tiết lộ với báo trên, anh L cho hay Huyên cũng yêu vài người trước khi đến với mẹ cháu bé 3 tuổi.
Lan truyền thông tin kẻ găm đinh vào bé gái bị tâm thần, sự thật đã được vén màn.
Ngoài ra, sau khi dư luận lan truyền thông tin kẻ găm 9 đinh vào đầu con của người tình bị tâm thần và ngáo đá, cơ quan công an đã vào cuộc xác minh.
Công an tp Hà Nội cho biết, Huyên hoàn toàn không có bệnh lý tâm thần hay ngáo đá, gia đình đối tượng thuộc diện căn bản.
Trước đó, nghi phạm cũng chưa có tiền án tiền sự.
Huyên sống độc lập từ khá lâu. Trước khi gặp kè với mẹ cháu A, đối tượng thuê nhà trọ ở nhiều nơi quanh khu vực.
Bên cạnh đó, thông tin Huyên quanh co chối tội, đổ lỗi cho bé A nghịch ngợm nên bị ngã và tự nuốt dị vật khiến nhiều người bất bình.
Trước những chứng cứ rõ ràng từ công an, hắn buộc phải thừa nhận hành vi tàn ác.
Ngoài bị điếc bẩm sinh, nghi phạm bị ngọng nên giọng nói khá khó nghe.
Huyên học hết cấp 3 thì đi làm mộc cho nhà người quen và không làm thêm nghề nào khác.
Nhận xét về con trai ruột nay đã thành nghi phạm một vụ án.
Ông Nguyễn Trung Hưng, 55 tuổi, chú xã Thạch Hòa, bố đẻ của Huyên, buồn bã cho Thanh Niên hay.
Con trai ông bị khiếm thính, được sống trong đơn vị quân đội từ nhỏ vì bố mẹ đều công tác trong quân đội.
Huyên sống trong đơn vị quân đội đến hết lớp 12 thì về quê làm mộc, sống cùng mẹ và bác gái.
Ông Hưng cũng cho hay, biết đến chuyện tình của con trai với mẹ bé A tầm một tháng.
Trước khi Huyên dẫn L về ra mắt với cái bụng bầu 6 tháng.
Tuy nhiên, ông không đồng ý cho cưới vì chị L đã có ba con, lại đơn phương ly dị chồng, nuôi con nhỏ.
Trong khi đó, ông Nguyễn Thanh Hùng, bí thư chi bộ thôn 5 xã Thạch Hòa, Thạch Thất, Hà Nội.
Nhận xét trên dân trí rằng, tại địa phương, Huyên không phải thành phần bất hảo, sống không có va chạm, hiềm khích với hàng xóm.
Cha mẹ sinh con, trời sinh tính.
Đây là câu nói để diễn tả sự thật là cha mẹ rất khó.
Để dạy con tư duy và hành động như cha mẹ muốn.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị có bình luận về vụ việc này, đừng quên để lại quan điểm của mình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại.